Tiểu do các khối u bướu tiết ra ngay cả ở giai đoạn đầu vốn không thể quan sát bằng mắt thường. Thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Các nhà khoa học cho biết phương pháp mới cải thiện độ chính xác hơn so với những phương pháp chẩn đoán hiện nay, vốn dựa vào việc quan sát các mẫu mô. Độ chính xác của phương pháp mới lên tới 80% trong việc phát hiện ung thư. Theo các chuyên gia tiết niệu, phương pháp này có thể là một bước đột phá ở tầm thế giới. Ung thư bàng quang là một trong 10 bệnh ung thư phổ biến nhất thế giới. Theo WHO, hơn 1 triệu trường hợp mắc bệnh này trong năm 2018, trong đó tỷ lệ nam giới mắc bệnh cao hơn nhiều so với nữ giới.